Thưa quý vị và các bạn, đứng trước yêu cầu hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Giải quyết những vấn đề thực tiễn về trật tự an toàn giao thông và phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng hiện đại.
Trên cơ sở các luận cứ khoa học và đòi hỏi của thực tiễn.
Chính phủ đã thống nhất xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ.
Thay thế Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Trong đó, dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ được đánh giá là có cách tiếp cận với tư duy mới.
Phù hợp với thực tiễn và giải quyết được 6 chính sách lớn hướng tới mục tiêu kiềm chế gia tăng tai nạn giao thông.
Và các vi phạm trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Đồng tình với chính phủ khi thống nhất xây dựng hai dự án luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ.
Thay thế luật giao thông đường bộ năm 2008. Giáo sư tiến sĩ Đỗ Đình Hòa.
Một chuyên gia trong lĩnh vực khoa học an ninh khẳng định.
Sau hơn 13 năm thực hiện, Luật Giao thông đường bộ năm 2008 đã không thể đáp ứng được.
Đòi hỏi của thực tiễn.
Một trong những hạn chế lớn nhất của luật là không quy định rõ cơ quan nhà nước.
Chịu trách nhiệm chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dẫn đến quá trình thực hiện thiếu nhất quán, đồng bộ.
Nhất là giữa cơ quan quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và cơ quan quản lý nhà nước về hạ tầng kỹ thuật.

Và bây giờ gọi là luật trật tự an toàn giao thông.
Tôi cho rằng đây là một cái hướng đi rất đúng đắn.
Nó không phải là vấn đề lợi ích nhóm.
Nó không phải là vấn đề giành cái quyền thế này thế khác.
Mà nó là một vấn đề khoa học.
Tại vì những vấn đề này nó điều chỉnh những đối tượng.
Những phạm vi rất là rõ ràng.
Mà nó gắn với lại chức năng nhiệm vụ của các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Quá trình xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cơ quan soạn thảo cũng đã trao đổi kinh nghiệm.
Nghiên cứu, tham khảo pháp luật của nhiều quốc gia.
Cho thấy không có quốc gia nào ban hành luật giao thông đường bộ.
Bao gồm cả ba lĩnh vực: an toàn giao thông.
Kết cấu hạ tầng và vận tải đường bộ như Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Chúng ta có thể hình dung là luật giao thông đường bộ là được quy định một bộ luật.
Nhưng mà điều chỉnh đồng thời ba cái lĩnh vực.
Đó là cái lĩnh vực.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thứ hai là lĩnh vực về hạ tầng đường bộ.
Và thứ ba là vận tải đường bộ.
Như vậy trong một cái đạo luật mà quy định cả ba cái lĩnh vực có cái tính độc lập.
Như vậy thì trong các cái quy định chi tiết.
Đang còn có rất nhiều vấn đề bất cập không được điều chỉnh.
Và sau này chúng ta phải sử dụng các cái văn bản dưới luật để điều chỉnh.
Và điều chỉnh những cái văn bản dưới luật này.
Nó liên quan đến hạn chế.
Các cái vấn đề hạn chế của quyền con người.
Quyền con người.
Ví dụ như là khi xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Thì các lực lượng chức năng cần phải khoanh vùng.
Cắt đường chẳng hạn, tôi nói chỉ một cái hành vi cắt đường thôi.
Cô lập cái đường đấy để đảm bảo cho cái việc khám nghiệm.
Và xử lý cái hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Nó cũng là liên quan đến cái.
Ảnh hưởng đến cái quyền con người, quyền đi lại của con người.
Thì cái việc xử lý tai nạn giao thông.
Không được quy định trong luật giao thông đường bộ.
Mà được quy định bằng các cái nghị định và thậm chí là thông tư.
Và thông tư của Bộ Giao thông Vận tải cũng có.
Thông tư của Bộ Công an cũng có.
Và những cái thông tư này thì cũng được rà soát để điều chỉnh.
Có những mặt nó chồng lấn, có những mặt thì không đề cập.
Do đó cũng rất khó khăn cho cái lực lượng thực hiện chức năng.
Và cũng phần nào ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo thực hiện quyền con người.
Hạn chế này đã.
Được sửa đổi trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo đó, xác định Bộ Công an chịu trách nhiệm trước Chính phủ.
Quản lý nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Khắc phục những bất cập hiện nay.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước và công tác tổ chức thực thi pháp luật.
Đảm bảo tính chuyên nghiệp, tránh chồng chéo.
Kinh nghiệm thực tiễn Việt Nam cho thấy là nhiều cái vấn đề mà quản lý thống nhất thì tốt hơn. Tức là.
Theo cái phương châm là một bộ thì quản lý nhiều nhiều lĩnh vực.
Nhưng mà một lĩnh vực thì giao cho một bộ thôi.
Cái quản lý giao thông vận tải, cái phương tiện giao thông và quản lý con người sử dụng phương tiện giao thông ấy.
Là hai cái đối tượng quản lý có quan hệ mật thiết với nhau.
Bởi vì đằng sau cái quản lý này chính là bảo vệ cái an ninh cho con người.
Bảo vệ quyền con người, bảo vệ những cái lợi ích hợp pháp cho con người.
Mà trách nhiệm bảo vệ an ninh con người là thuộc Bộ Công an.
Tại các diễn đàn trao đổi với nhân dân, cơ quan soạn thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ cũng khẳng định.
Lợi ích của nhà nước, lợi ích của nhân dân, duy trì xã hội trật tự kỷ cương, đảm bảo an ninh, an toàn cho mọi người dân khi tham gia giao thông.
Chính là mục tiêu lớn nhất mà dự thảo luật hướng tới.
Thế thì cái lợi ích lớn nhất đó là chuyên sâu.
Lợi ích thứ hai là bổ sung các chế định.
Đầy đủ để cho các lĩnh vực phát triển.
Cái thứ ba là khắc phục những cái chồng chéo, những cái quy định rất chung do cái đối tượng và mục tiêu điều chỉnh ở trong một luật.
Thì cái việc xây dựng này sẽ tốt nhất.
Người tham gia giao thông chỉ cần quan tâm đến cái luật trật tự an toàn giao thông để đi đường.
Đưa ra 6 nhóm chính sách trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ Công an cũng đề xuất các chế định cụ thể, tạo hành lang pháp lý đủ mạnh.
Xác định công tác quản lý người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Từ kiến thức, ý thức pháp luật, năng lực hành vi, kỹ năng điều khiển phương tiện đến quá trình chấp hành pháp luật.
Là một nội dung quan trọng, xuyên suốt, có ý nghĩa then chốt để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Quan trọng nhất là những cái nội dung đó cần phải được thể hiện ở trong những cái văn bản pháp luật.
Trong nghị định, trong thông tư, trong tiêu chuẩn.
Thế và ở đây tôi muốn nhấn mạnh một điều là cái vấn đề rất quan trọng với chúng ta hiện nay.
Là các quy định pháp luật liên quan tới quá trình tổ.
Chức thực thi cái đó là ảnh hưởng rất lớn đến cái hiệu quả thực thi quy định pháp luật.
Tôi rất phấn khởi vì cái dự thảo của Bộ Công an về cái luật bảo vệ trật tự an toàn giao thông trong cái tình hình mới.
Tôi rất ủng hộ bởi vì nó xuất phát từ cái thực trạng tình hình trật tự an toàn giao thông ở nước ta.
Chúng ta càng đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, càng làm nhiều cái đường cao tốc, càng phát triển giao thông vận tải.
Thì vấn đề bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Vấn đề càng quan trọng, cho nên là cái luật này ra đời là tôi rất ủng hộ và tôi mong rằng tất cả các cấp các ngành và Quốc hội sẽ sớm thông qua cái luật này.
các chuyên gia cũng đánh giá cao khi dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ không chỉ quy định rõ quyền trách nhiệm của người tham gia giao thông
Mà đã đưa ra những chế định cụ thể để đảm bảo tính công khai, minh bạch đối với lực lượng thực thi pháp luật.
Trong giải quyết, xử lý vi phạm.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Mới đây phát hiện một người đàn ông mang ba lô quốc bộ từ thành phố Hồ Chí Minh về quê trong tình trạng sức khỏe yếu ớt.
Lực lượng công an phường Phổ Vinh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời hỗ trợ.
Hành động đẹp của các chiến sĩ đã nhận được rất nhiều cảm kích từ người dân.
Một thân một mình làm thuê ở thành phố Hồ Chí Minh, anh Thắng bị trộm khoáng sạch tài sản và giấy tờ tùy thân.
Hoàn cảnh trớ trêu, không còn tiền, bất đắc dĩ anh Thắng phải đi bộ về quê ở tận Quảng Bình.
Đường về nhà xa tắp, nửa tháng trời, đêm nghỉ tạm dưới hiên nhà dân.
Ngày sống nhờ vào thức ăn nước uống từ người đi đường.
Ra đến Quảng Ngãi, sức cùng lực kiệt, yếu ớt, thất thểu, anh Thắng may mắn được các chiến sĩ công an phường Phổ Vinh.
Và cảnh sát giao thông Đức Phổ đưa về trụ sở lo cơm nước, tắm giặt và góp tiền hỗ trợ thuê xe về quê.
Một bàn tay xòe ra lúc khốn khó chẳng khác nào chiếc phao cứu sinh, bớt đi những khó nhọc trên hành trình về quê.
Trong phần tiếp theo của bản tin, bắt giám đốc Bệnh viện Quân y 110 và hiệu trưởng trường cao đẳng Y Dược ASEAN.
Indonesia xác nhận bệnh nhi tử vong thứ tư do mắc viêm gan bí ẩn.
Ngày hôm nay, hai bị can có liên quan đến những sai phạm trong việc đào tạo và cấp bằng cao đẳng điều dưỡng của trường cao đẳng Y Dược ASEAN.
Đã bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng bắt tạm giam.
Chấp hành chỉ đạo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương về việc xử lý sai phạm liên quan đến việc đào tạo và cấp bằng cao đẳng điều dưỡng của trường Cao đẳng Y Dược ASEAN, trường tư thục.
Cho cán bộ nhân viên của Bệnh viện Quân y 110 Cục Hậu cần Quân khu 1. Căn cứ và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày hôm 7 tháng 5, Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với hai bị can gồm Đại tá Diêm Đăng Thanh, Giám đốc Bệnh viện Quân y 110.
Ngô Mạnh Trí, hiệu trưởng trường Cao đẳng Y Dược ASEAN về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các quy định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn. Đây là vụ án phức tạp được dư luận xã hội quan tâm.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan, bảo đảm nghiêm minh, đúng pháp luật, không có vùng cấm.
Chỉ trong vòng 16 giờ đồng hồ, Công an huyện Điện Biên, Mường Nhé phối hợp với các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án, bắt hai đối tượng, thu giữ một số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Cụ thể tại khu vực bản Lói, xã Mường Lói, đối tượng Vừa A Co trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại khu vực bản Ngã Ba, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, Sùng A Chu, trú tại huyện Mường Nhé cũng bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ vật chứng là 8 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
trước đó tại khu vực bản tiên sơn công an huyện sông mã chủ trì phối hợp bắt giữ hai đối tượng gồm lường thị ban chú tệ huyện mường la và cà thị sơn chú tệ huyện sông mã thu giữ khoảng hai tám trăm linh viên hồng phiến một gói heroin và một số vật chứng khác
Bản Tiên Sơn, công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp bắt giữ hai đối tượng gồm Lường Thị Ban trú tại huyện Mường La và Cà Thị Sơn trú tại huyện Sông Mã, thu giữ khoảng 2.800 viên hồng phiến, một gói heroin và một số vật chứng khác.
Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã bắt giữ thêm đối tượng Cà Văn Sĩ là chồng của Sơn. Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã nhằm bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Mới đầu mùa nắng nóng nhưng đã có không ít vụ cháy xảy ra gây thiệt hại nghiêm trọng cả về người và tài sản, mà nguyên nhân chủ yếu là bởi người dân còn thiếu kỹ năng xử lý sự cố ngay từ lúc mới phát sinh.
Mô hình khu liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy ra mắt là một trong những cách làm sáng tạo mà Công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đang xây dựng và từng bước nhân rộng, với mục đích lớn nhất là mọi sự cố cháy nổ được người dân phát hiện và xử lý nhanh chóng kịp thời ngay từ ban đầu, không để xảy ra thương vong về người.
Do bất cẩn trong sinh hoạt, cháy xảy ra tại một hộ dân nằm sâu trong ngõ nhỏ.
Ngay lập tức, người dân trong khu phố, mỗi người một tay, sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ tham gia dập lửa.
Một tổ chữa cháy cơ động với xe máy chữa cháy cũng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Kịp thời phối hợp dập tắt đám cháy, di rời tài sản và giải cứu người mắc kẹt bên trong.
Những tình huống diễn tập như thế này thường xuyên được tổ chức trong các khu dân cư trên địa bàn quận Ba Đình để người dân có kỹ năng tốt hơn khi xử lý các sự cố cháy nổ.
Trước đây chưa có vấn đề này thì ở cái khu này cũng đã có nhà bị cháy rồi.
Nhưng mà khi bị cháy là tất cả đồng nhân dân ở trong khu này đều đi ra, phá, người thì phá cửa, người thì bê hàng, người thì cầm cái xịt cá nhân kia xịt.
Chính vì thế cho nên cái khu này hiện nay là mới được như thế này.
Còn nếu không thì toàn bộ cái khu này đã bị cháy rụi cách đây 3 năm.
Cụm dân cư ngõ 28 Ông Ích Khiêm.
Phường Điện Biên hiện tập trung hơn 200 nhân khẩu.
Đây cũng là địa bàn được lựa chọn để xây dựng thí điểm mô hình khu liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Người dân tự giác mở lối thoát nạn thứ hai trong ngôi nhà, dỡ bỏ chuồng cọp, trang bị bình chữa cháy, mặt nạ phòng độc trong mỗi gia đình.
Có lực lượng tại chỗ thường trực, đảm bảo chủ động xử lý được đám cháy ngay khi xảy ra.
Đối với các hộ dân ở đây, phòng cháy và chữa cháy là trách nhiệm chung của tất cả mọi người.
Đã tổ chức tuyên truyền tới tất cả nhân dân ở các ngõ, các khu phố để nhân dân đồng thuận cùng vào cuộc với phường trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là về tổ chức tuyên truyền vận động dân, tập huấn cho nhân dân về công tác phòng cháy cháy cũng như mà thoát hiểm, thoát nạn khi mà sự cố cháy nổ xảy ra.
Địa bàn phố rồi ngõ nhỏ phố nhỏ là một trong những địa bàn mà chúng tôi đánh giá là cái công tác chữa cháy là khó nhất.
Với cái phương châm làm sao.
Đưa cái phương tiện, đưa lực lượng về tại cơ sở chữa cháy ngay tại chỗ để làm tăng cái hiệu quả chữa cháy ban đầu.
Chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban quận là trang bị phương tiện phòng cháy trực tiếp xuống từng tổ dân phố.
Ở đây các đồng chí có thấy là chúng tôi đã tham mưu là sử dụng cái xe máy chữa cháy.
Chúng tôi cho rằng đây là một trong những giải pháp làm sao đảm bảo an toàn phòng cháy, trang bị cho các tổ dân phố, trang bị cho công an phường.
tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
2020.
Thành phố Hà Nội xảy ra 26 vụ cháy, trong đó có những vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người.
Chủ yếu xảy ra trong các khu dân cư với đặc điểm ngõ nhỏ, phố nhỏ, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn nếu không có sự chủ động từ cơ sở.
Thưa quý vị, tour đạp xe với tên gọi Dấu chân làng cổ Bát Tràng là sản phẩm trong chương trình nâng cấp chất lượng tuyến du lịch trung tâm Hà Nội, làng nghề Bát Tràng.
Do Sở Du lịch Hà Nội triển khai và công ty lữ hành Hà Nội Tourist thực hiện.
Đây là một trong số rất nhiều sản phẩm ra đời với mục đích góp phần quảng bá du lịch thủ đô, phục vụ du khách trong nước và quốc tế, đặc biệt là nhân dịp SEA Games 31.
Bắt đầu từ khu vực trước tượng đài quyết tử để Tổ quốc quyết sinh bên Hồ Hoàn Kiếm.
Hơn 30 khách tham gia đạp xe theo hành trình dấu chân làng cổ Bát Tràng sẽ trải qua lộ trình 15 km qua Hàng Ngang, Hàng Đào, chợ Đồng Xuân, cầu Long Biên, đê Long Biên, Bát Tràng.
Với tour này, khách du lịch sẽ được trải nghiệm đạp xe khám phá vẻ đẹp của Hà Nội, tìm hiểu về lịch sử của làng cổ Bát Tràng theo một cách rất khác.
Tuy là mình sống ở phố cổ Hà Nội nhưng mà cũng ít có điều kiện có để tham gia để làm một cái tour mà đi du lịch, đi bằng xe đạp để đi sang Bát Tràng.
Cũng bắt đầu cái tour này mình mới được biết thêm một cái cung đường có thể nó rất là hay cho cái.
Đội xe đạp của mình.
Thế và du lịch.
cái đội xe đạp của mình
Từ đây mình lại biết được thêm được cái làng cổ, các cái di tích thắng cảnh của Hà Nội.
Tour xe đạp hành trình dấu chân làng cổ Bát Tràng do công ty lữ hành Hà Nội Tourist xây dựng là sản phẩm độc đáo trong nhiều sản phẩm Hà Nội đã xây dựng để chào đón du khách đến thủ đô dịp SEA Games 31.
Hiện nay các sản phẩm du lịch Hà Nội tương đối đa dạng, diễn ra ở nhiều không gian.
Nhưng với sản phẩm tour du lịch mới này, công ty lữ hành Hà Nội Tourist muốn đề cập đến cả dấu chân du khách để lại, không thể thiếu trong hành trình đến với thủ đô Hà Nội.
Trước đây cái tour thì tập trung vào cái trải nghiệm nghề của người làng và mua sắm.
Nhưng cái tour dấu chân làng cổ Bát Tràng thì đã được hình thành, hàm lượng về giá trị văn hóa được tôn lên rất là nhiều.
Khách đến đây thì để lại những dấu chân của khách và càng nhiều dấu chân thì chúng ta càng thấy phấn khởi và vui mừng khi mà du khách, bạn bè quốc tế, bạn bè ở trong nước, các tỉnh thành khác biết đến Hà Nội, biết đến làng cổ và đến đây.
Chính vì thế mà chúng tôi rất mong muốn rằng là cái dấu chân này nó sẽ đi xa hơn ra ngoài lãnh thổ Việt Nam để mời gọi tất cả du khách đến đây để đặt dấu chân mình tại làng cổ Bát Tràng.
Ngoài việc tổ chức tour du lịch phục vụ SEA Games 31.
Hiện ngành du lịch thủ đô đang tăng cường liên kết với các tỉnh thành, xây dựng nhiều tuyến du lịch liên vùng, phục vụ du khách trong mùa hè sắp tới.
Sở Du lịch Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị doanh nghiệp lữ hành, cơ sở lưu trú, rồi các điểm đến đều có sự kết nối để tạo ra các cái tour mà độc đáo, đặc biệt và phù hợp với nhiều đối tượng du khách.
Đối tượng về độ tuổi, về khu vực vùng miền, về các cái mong muốn.
Trải nghiệm các cái sản phẩm du lịch không chỉ là du lịch trong nội đô thành phố mà có các cái hoạt động về du lịch sinh thái, du lịch thể thao, du lịch trải nghiệm tại các làng nghề.
Sở Du lịch Hà Nội cũng thông tin thêm, chuẩn bị cho SEA Games 31, đơn vị này cũng đã triển khai xây dựng nhiều kế hoạch tuyên truyền quảng bá du lịch văn hóa con người Hà Nội.
Cùng với đó, tổ chức thực hiện tái bản bản đồ du lịch Hà Nội bằng hai ngôn ngữ Việt Anh, tái bản sách song ngữ Hà Nội điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn.
Sản xuất quà tặng lưu niệm phục vụ tuyên truyền quảng bá du lịch thủ đô tới các đoàn đại biểu, vận động viên, phóng viên quốc tế.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đại tá Diêm Đăng Thanh, Giám đốc Bệnh viện Quân y 110, Cục Hậu cần Quân khu 1 để điều tra về những sai phạm của ông này.
Và theo đó, cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh bắt và khám xét nơi làm việc của Đại tá Diêm Đăng Thanh vào ngày 7 tháng 5.
Sau khi ông Thanh bị bắt, công việc điều hành Bệnh viện Quân y 110 hiện do một phó giám đốc của bệnh viện phụ trách.
Chuyển sang tin tức khác.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng 16 giờ, Công an huyện Điện Biên Mường Nhé phối hợp với các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án, bắt hai đối tượng và thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Theo đó, tại khu vực bản Lói, xã Mường Lói, đối tượng Vừa A Co sinh năm 2001, trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó, tại khu vực bản Ngã Ba, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, cách trung tâm thành phố Điện Biên Phủ 200 km, đối tượng Sùng A Chu sinh năm 1983, trú tại huyện Mường Nhé, cũng bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu 8 bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Đấu tranh khai thác nóng, các đối tượng khai nhận mua ma túy từ Lào đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Tại quán bar Paradise 89 Club, đường Tân Sơn Nhì, phường Tân Sơn Nhì.
Quận Tân Phú, tp hcm. Qua kiểm tra đột xuất, lực lượng chức năng đã phát hiện và đưa 6 khách sử dụng trái phép chất ma túy về trụ sở để xử lý.
Phát hiện đoàn kiểm tra, nhiều khách đã tìm cách phi tang các túi ni lông chứa ma túy xuống sàn, thậm chí là còn tìm cách bỏ trốn qua lối thoát hiểm nhưng đã bị chốt chặn.
Đoàn kiểm tra cũng đã lập biên bản các vi phạm của quán bar Paradise 89 Club như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Ngoài ra, công an quận Tân Phú tiếp tục sàng lọc những đối tượng liên quan và làm rõ những sai phạm của quán bar để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đột nhập vào nhà dân để trộm cắp, Nguyễn Tấn Phước, 30 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ thành công vào rạng sáng nay ngày 8 tháng 5.
Vào tối ngày 7 tháng 5, Phước phát hiện căn nhà tại 1006 Tôn Đản đang sửa chữa không lắp cổng chính nên đối tượng đã chui.
Qua lỗ trên tường đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Tại đây Phước đã lấy được hai điện thoại di động hiệu iPhone và 6 đô la Mỹ rồi nhanh chóng tổ thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận đã bắt giữ Phước tại nơi ở, truy thu được toàn bộ số tài sản trộm cắp mà Phước đã đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua đấu tranh nhanh, Phước còn khai nhận trước đó đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản tại các nhà dân trên địa bàn thành phố, tổng giá trị tài sản là trên 10 triệu đồng.
Vào sáng ngày 8 tháng 5, một chiếc xe ô tô mang nhãn hiệu Mercedes CLA 250 do một nam lái xe điều khiển trên đường Tô Ngọc Vân ở quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đến đoạn ngõ 52 thì bất ngờ đâm trúng gốc cây và bốc cháy ở phần đầu.
Phát hiện sự việc, người dân quanh khu vực đã dùng bình cứu hỏa để dập lửa.
Công an quận Tây Hồ đã nhanh chóng có mặt và hỗ trợ dập tắt hoàn toàn đám cháy và khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân vụ việc.
Rất may là lái xe đã kịp thoát ra ngoài.
Không gây thương vong gì về người.